Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Tiến Lãm, 42 tuổi, ngụ tại thành phố Biên Hòa về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Quỹ tín dụng Nhân dân Quảng Tiến, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai được thành lập năm 2009 do Nguyễn Tiến Lãm làm Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Trong thời gian từ năm 2010 đến năm 2017, quỹ tín dụng huy động được hơn 156 tỷ đồng. Lãm chỉ đạo nhân viên cấp dưới viết giấy đề nghị tạm ứng tiền, sau đó nhận bằng tiền mặt hoặc chuyển vào tài khoản riêng để sử dụng cho mục đích cá nhân, tổng cộng hơn 70 tỷ đồng, dẫn đến không có khả năng trả lại. Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 15 ngày.